và những quy định giang buộc rõ ràng và phải sẵn sàng cho nghỉ việc với lãi xe vi phạm
bộ tài chính kiến nghị bổ sung quy định chuyển nhượng bất động sản phải thanh toán qua ngân hàng

phục vụ quản lý giao dịch tài sản bất động sản và quản lý thuế nói riêng
Bạch kiểm soát giao dịch của các ngành, phục vụ quản lý giao dịch tài sản, bất động sản và quản lý thuế nói riêng. Dữ liệu từ công cụ theo dõi xu hướng thị trường của Google cho thấy lượng tìm kiếm quốc tế về du lịch Việt Nam.
Đang tăng trưởng khoảng 50 đến 75%, mức tăng cao thứ tư thế giới.
Thông tin từ Tổng cục Du lịch vào ngày 5 tháng 6, sau khi mở cửa hoàn toàn từ ngày 15 tháng 3 năm 2021.
Chỉ số này của Việt Nam đã liên tục duy trì mức tăng trưởng cao hàng đầu thế giới.
Cho thấy tốc độ phục hồi mạnh mẽ của ngành du lịch nước nhà.
Vietjet mở bán 19.999 vé khuyến mại chỉ từ 0 đồng cho tất cả đường bay đến và đi Ấn Độ.
Trong 3 ngày vàng mùng 7, mùng 8 và mùng 9 tháng 6 năm 2022.
Đồng thời, Vietjet hôm nay chính thức khai trương hai đường bay thẳng kết nối thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Đến Mumbai, trung tâm kinh tế, tài chính, thành phố lớn nhất của quốc gia 1,4 tỷ dân Ấn Độ.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, tư duy nhận thức về bảo vệ môi trường ở nước ta đang ngày càng thay đổi theo chiều hướng tích cực.
Nhiều hoạt động phong trào, mô hình bảo vệ môi trường hay đã xuất hiện và có tính lan tỏa cao trong mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Từ những thay đổi nhỏ nhất trong tiêu dùng đến những hoạt động kinh doanh theo tiêu chí xanh.
Bền vững đều đang góp phần vào công cuộc chung của toàn cầu bảo vệ trái đất.
Mỗi lần đi chợ, chị Nguyễn Thị Thu Hiền lại chuẩn bị đầy đủ túi xách và các loại hộp để đựng đồ.
Lỉnh kỉnh hơn trước, nhưng chị không ngại vì nhờ thế mỗi ngày nhà chị giảm thiểu sử dụng từ 5 đến 7 chiếc túi ni lông.
Một trong những loại rác thải gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng hiện nay.
Cũng mong muốn là làm sao để cho tất cả xã hội cùng chung tay để bỏ những cái túi ni lông.
Cũng hết sức cố gắng để làm quen.
Hàng ngày đi chợ thì cứ.
Mang túi vải đi, rồi mang túi giấy đi để đựng.
Dần dần thì nó cũng đi vào cái nếp sống quen hàng ngày.
Còn bà Phạm Thị Sáu thì lại lựa chọn những chiếc lá rong, túi giấy để gói xôi bán cho khách hàng.
Rác thải ni lông, hộp nhựa dùng một lần từ quán xôi của bà nhờ thế mà giảm hẳn.
Bà Sáu cũng rất vui vì việc làm này được khách hàng đón nhận.
Không những thế, nhiều hàng xôi khác trên con phố này cũng học theo cách của bà.
Dùng lá này nó tốn nhiều thứ.
Giấy là các thứ là tốn kém hơn.
Lắm lúc mua lá nó cũng khó phết đấy.
Nhưng mà tôi vẫn duy trì được.
Thì cái túi ni lông thì là nó là có hại cho sức khỏe.
Còn lá này là gói theo kiểu ngày xưa của các cụ đấy.
Khi lựa chọn kinh doanh các sản phẩm xanh thân thiện với môi trường.
Bạn trẻ này gặp phải rất nhiều khó khăn để tìm kiếm nguồn hàng cũng như tiếp cận với khách hàng.
Song Đinh Hoàng Giang vẫn kiên trì theo đuổi với mong muốn đưa các mặt hàng này đến gần hơn với người dân.
Và lan tỏa lối sống xanh.
Khi mà bọn mình lựa chọn kinh doanh các mặt hàng thiên về bảo vệ môi trường eco như thế này.
Thì bên mình cũng chỉ ban đầu chỉ nghĩ đơn giản là làm sao để cho người tiêu dùng được an toàn nhất.
Khi mà người tiêu dùng được an toàn thì môi trường cũng được an toàn.
Từ căn bếp nhỏ của các bà nội trợ đến sạp hàng ăn hay cửa hàng kinh doanh.
Chỉ cần mỗi người cùng thay đổi nhận thức, từ đó thay đổi hành động.
Xanh hóa lối sống.
Trái đất sẽ xanh, sạch hơn.
Vâng, xu thế tăng trưởng xanh đã trở thành một lựa chọn tất yếu và là mục tiêu mà mọi quốc gia đang hướng tới.
Việt Nam đã đặt mục tiêu cho chiến lược tăng trưởng xanh.
Đó là góp phần thúc đẩy cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nhằm đạt được sự thịnh vượng về kinh tế, bền vững về môi trường và công bằng về xã hội.
Hướng tới nền kinh tế xanh, trung hòa carbon và đóng góp vào mục tiêu hạn chế sự gia tăng nhiệt độ toàn cầu.
Để thực hiện.
Hóa mục tiêu này cần sự chung tay của cả hệ thống chính trị.
Đặc biệt là việc nâng cao nhận thức, hành động thiết thực cho tăng trưởng xanh.
Trong bối cảnh của đại dịch Covid-19, đứng trước những mối đe dọa nghiêm trọng từ các vấn đề môi trường và sức khỏe.
Việc phục hồi tăng trưởng kinh tế theo hướng tăng trưởng xanh hay khôi phục xanh hiện đang là ưu tiên hàng đầu.
Phát triển kinh tế xanh đấy là cái mục tiêu và mục tiêu phát triển bền vững của đất nước.
Thông qua các chính sách cụ thể của từng ngành, từng lĩnh vực tôi cho cái là rất tốt.
Thì bây giờ vấn đề chính sách có rồi thì mình phải có những cái giám sát cụ thể.
Cái tổ chức thực hiện thế nào để cái mục tiêu của mình là kinh tế xanh và cái gọi là đất nước phát triển theo nền kinh tế xanh là nó phải được thể hiện và nó phải đạt được cái mục tiêu.
Trước áp lực ô nhiễm môi trường ngày càng lớn, cùng với những mục tiêu chiến lược đặt ra ngày càng cao.
Thì đòi hỏi phải đổi mới tư duy và hành động bảo vệ môi trường càng cần được nâng cao hơn nữa.
Việc thay đổi này phải được thực hiện từ trung ương đến địa phương.
Từ các cấp, các ngành và không thể thiếu.
Đó là vai trò của mỗi người dân và doanh nghiệp.
Vấn đề đầu tiên bây giờ là phải làm cho người dân thay đổi nhận thức bằng cách là tuyên truyền.
Bằng cách là những bài học thực tiễn, bằng tất cả mọi thứ.
Bằng cái hiệu quả công việc mà bằng nền kinh tế xanh để cho người dân thay đổi, đầu tiên thay đổi nhận thức.
Và khi là người dân đã thay đổi nhận thức và nhận thức được rằng là chỉ với cái mục tiêu phát triển nền kinh tế xanh.
Thì sẽ mang lại lợi ích cho chính người dân, cho sự phát triển đất nước.
Thưa quý vị, chủ đề của Ngày Môi trường Thế giới năm nay là chỉ một trái đất.
Với thông điệp cùng xây dựng lối sống bền vững, hài hòa với thiên nhiên.
Sử dụng hợp lý tài nguyên thiên nhiên, đa dạng sinh học và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thông qua các chính sách, hoạt động hướng tới lối sống xanh hơn, sạch hơn.
Con người và môi trường sẽ luôn luôn đi cùng nhau.
Thế nên mọi người khi mà mọi người đã có ý thức để bảo vệ môi trường hơn.
Thì cũng đang là bảo vệ chính mình và chính gia đình của mình ạ.
Bắt đầu từ bản thân mình thay đổi dần những cái thói quen.
Và sau đấy là cho cả gia đình mình nữa và rộng ra là một cộng đồng nhỏ.
Chúng ta chung tay để bảo vệ môi trường với cái mong muốn là tẩy chay rác thải nhựa dùng một lần.
Và góp phần để cho môi trường trong sạch hơn.
Mỗi người một ý thức thì môi trường sẽ sạch sẽ hơn.
Thưa quý vị, sau khi mua xe ô tô một thời gian thì ắc quy xe.
Sẽ dần xuống cấp.
Vì vậy, việc thay thế thiết bị này là điều cần thiết.
Tuy nhiên hiện nay, việc lựa chọn ắc quy đúng chủng loại, đúng dung tích.
Để hạn chế các rủi ro như cháy nổ xe là điều mà không phải ai cũng hiểu rõ.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với chuyên gia về lĩnh vực này.
Và mục tư vấn cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Chiếc xe ô tô đang chạy thì bất ngờ phát ra tiếng nổ to từ đầu xe.
rồi bùng cháy dữ dội.
Nguyên nhân của vụ cháy được xác định là do nổ bình ắc quy.
Đã có nhiều vụ cháy nổ xe do bình ắc quy gây ra.
Nhưng việc lựa chọn đúng loại ắc quy cho xe ô tô là điều mà không phải chủ phương tiện nào cũng biết.
Thưa quý vị, hiện nay trên thị trường có rất nhiều loại ắc quy khác nhau.
Thuộc nhiều các thương hiệu với những thông số khác nhau.
Vì vậy, việc để lựa chọn được chiếc ắc quy chất lượng tốt.
Và phù hợp với dòng xe của mình là điều khá là khó khăn.
Vì vậy trong mục tư vấn ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị sẽ cùng gặp gỡ với nhà báo Hoàng Linh, báo Hà Nội Mới.
Người chuyên nghiên cứu về ô tô để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Vâng thưa anh, hiện nay thì người tiêu dùng thường mắc những sai lầm nào?
Trong việc lựa chọn ắc quy cho xe ô tô ạ.
Và anh có thể giải thích ắc quy cọc chìm cũng như là ắc quy cọc nổi nghĩa là gì?
Và việc sử dụng những ắc quy này như thế nào ạ?
Hiện nay thì rất nhiều người dùng là khi mua ắc quy thì đều phó mặc cho các cửa hàng sửa chữa.
Hoặc là các xưởng sản xuất.
Rất ít người là tham khảo sách hướng dẫn sử dụng.
Để chọn lựa ắc quy một cách tiêu chuẩn.
Chính vì thế mà cái chuyện vấp phải những cái lỗi sơ đẳng là rất hay gặp.
Cái lỗi thứ nhất là lắp ắc quy sai kích thước và dung lượng.
Tại sao chúng ta có ắc quy chìm, ắc quy nổi, cọc nổi, cọc chìm?
Thì trên những cái dòng xe động cơ công suất lớn.
Thì thường cái động cơ nó rất là to và nó choán hết cái diện tích của khoang máy.
Cái điều này thì hay gặp ở trên xe châu Âu và xe hạng sang.
Các nhà sản xuất là thiết kế cái phần cọc của ắc quy là chìm xuống dưới.
Để đảm bảo cái.
Kích thước của ắc quy nó gọn hơn.
Khi mà xe vận hành ở những điều kiện khắc nghiệt như là đường sóc chạy tốc độ cao.
Thì ắc quy nó không bị chuyển dịch lên xuống.
Nó sẽ chạm cái cực vào cái phần nắp sẽ dẫn đến là phát sinh tia lửa điện.
Ở trong cái khoang máy vốn có hơi xăng thì đây là điều rất nguy hiểm.
Nếu mà một cái ắc quy xe nguyên bản được thiết kế là cọc chìm mà chúng ta lắp sang cọc nổi.
Thì cái phần cọc nó sẽ nhô lên cao như vậy.
Nhưng ngoài cái đó ra thì khi mà ắc quy sai tiêu chuẩn.
Thì kích thước của ắc quy cũng thay đổi.
Và điều này dẫn đến một cái nguy cơ khác là những cái hệ thống mà bắt giữ.
Che chắn cái ắc quy là lắp sẽ không đúng nữa.
Vâng, anh có thể chia sẻ những lưu ý trong việc lựa chọn cũng như là sử dụng ắc quy ạ?
Bài học cơ bản nhất và gọi là cần phải quan tâm nhất.
Chính là đọc kỹ hướng dẫn sử dụng của xe.
Tại vì nhà sản xuất nào cũng quy định chính xác.
Cái chủng loại và các thông số kỹ thuật trong quyển sách hướng dẫn của mình.
Về tiêu chuẩn thì thường khi mà chúng ta chọn mua.
Thì có cái chỉ số quan trọng nhất là cái dung lượng của ắc quy.
Thứ hai nữa là cái vị trí của cọc.
Ngoài chuyện là cọc nổi và cọc chìm thì một số ắc quy nó đảo chiều hai cái cọc với nhau.
Và nếu chúng ta mua có thể tất cả các thông số chính xác.
Nhưng khi lắp vào xe thì sẽ không nối được cái dây nối của xe vào cọc.
Số nó gọi là CCA, tức là nó quyết định cái khả năng cấp điện của ắc quy ở 0 độ.
Thì nếu mà chúng ta mua cái ắc quy không đạt.
Có thể dung tích to hơn nhưng mà cái chỉ số đó không đạt.
Thì ắc quy nó sẽ bị hại rất là nhiều.
Và bản thân các cái thành phần điện của xe nó cũng sẽ tuổi thọ nó không được cao.
vâng xin cảm ơn anh với những chia sẻ vừa rồi